Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đã có báo cáo về vụ việc là đơn xin không thi lớp 10.
Được xác định xuất phát từ trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa gây xôn xao dư luận.
Theo Phòng Giáo dục và Đào tạo, lá đơn được phản ánh là của một học sinh tên V.
Lớp 9 trên 5 ở trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn.
Thông tin trên đơn do học sinh V viết và bạn của phụ huynh em này chụp lại.
Tự ý đăng lên mạng trong lúc ngồi uống cà phê với phụ huynh.
Phụ huynh của em V trước đó đã nhắn cho giáo viên chủ nhiệm của lớp.
Với nội dung chủ yếu là học sinh này không tham gia kỳ tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Nhưng vẫn nộp hồ sơ vào lớp 10 tư thục, vẫn tiếp tục học lên cấp 3.
Nên nguyện vọng của gia đình là muốn học tư thục.
Chứ không phải thấy con mình không đủ năng lực để học trường công lập.
Qua xác minh của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn.
Mẫu đơn xin không tham gia kỳ tuyển sinh vào lớp 10 công lập năm 2024 đến 2025 là do nhà trường phát hành.
Theo lý giải, việc này rút kinh nghiệm ở năm học trước.
Theo báo cáo của giáo viên chủ nhiệm, cha mẹ học sinh khiếu nại là người cha đồng ý cho con mình không thi.
Thế nhưng mẹ lại muốn cho con thi tuyển sinh nên đến trường thắc mắc với chủ nhiệm.
Nên buộc phải cam kết cho rõ ràng.
Đơn vị này cũng thông tin lại cuộc họp Hội đồng Sư phạm ngày 4 tháng 5.
Của trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa là bà Nguyễn Thị Thanh Phương.
Quyền hiệu trưởng nhà trường đã trình bày trước hội đồng việc tư vấn là trách nhiệm của ban giám hiệu.
Thầy cô chủ nhiệm khối 9, nhưng kết luận quyết định có thi hay không là quyền ở học sinh và gia đình.
Văn bản nêu rõ, thầy cô không ép buộc học sinh với bất kỳ hình thức nào.
Nhà trường không lấy kết quả kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 để làm tiêu chí đánh giá thi đua.
Sau sự việc trên, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn chỉ đạo nhà trường lập tức liên hệ với phụ huynh em học sinh nói trên.
Đồng thời báo cáo sự việc cụ thể về phòng.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn quyết định nhắc nhở quyền hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa về công tác quản lý chung.
Công tác tuyển sinh cho học sinh đúng với tinh thần chỉ đạo của trường phòng giáo dục và đào tạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn cho biết, thông tin trên mạng đã được chính chủ gỡ khỏi trang sau 60 phút khi đăng.
Phụ huynh đồng thời gửi lời xin lỗi đến nhà trường và giáo viên chủ nhiệm.
Đồng thời, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn chỉ đạo lãnh đạo nhà trường rà soát ngay.
Tất cả trường hợp học sinh lớp 9 có nguyện vọng không theo trường trung học phổ thông công lập.
Nhằm có sự tư vấn, phối hợp kịp thời với gia đình.
Mời các trường hợp học sinh đăng ký không thi vào trường công lập để thông báo nhắc lại cho phụ huynh và học sinh khối 9 của trường biết.
Và hướng dẫn học sinh thay đổi việc đăng ký nguyện vọng lần một nếu có.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn sẽ tổ chức họp nhắc nhở.
Kiểm điểm các cá nhân có liên quan để rút kinh nghiệm toàn ngành vào ngày 13 tháng 5.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã phản ánh, ngày 11 tháng 5.
Một diễn đàn giáo dục phản ánh hiện tượng một trường trung học cơ sở ở huyện Hóc Môn.
Có biểu hiện vận động học sinh không thi lớp 10 để chạy KPI, đính kèm là tờ đơn với tiêu đề.
Đơn xin không tham gia kỳ tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024 đến 2025.
Nội dung của lá đơn này ngoài thông tin của phụ huynh, học sinh và số điện thoại liên hệ.
Con có ghi sẵn, căn cứ vào kết quả học tập năm học vừa qua và năng lực nhận thức của cháu.
Gia đình nhận thấy khả năng của cháu khó có thể theo học chương trình trung học phổ thông hệ công lập.
Nay gia đình làm đơn này xin ban giám hiệu nhà trường cho phép cháu không tham gia kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm khóa ngày 6 tháng 6 năm.
Gia đình tôi sẽ không khiếu nại mọi vấn đề về sau.
Tờ đơn được đánh máy sẵn chỉ để chống phần điền thông tin cá nhân.
Lá đơn sau đó được xác định do giáo viên trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn.
Phát cho học sinh để điền thông tin vào và mang về cho phụ huynh ký.
Nhiều ý kiến đã bày tỏ bất bình về nội dung này khi cho rằng học sinh dù có lịch học chưa tốt.
Vẫn có quyền được dự thi vào tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Hiện tượng giáo viên gợi ý, tư vấn trên tinh thần ép buộc để học sinh có lực học không tốt.
Không dự thi đã xuất hiện nhiều năm nay gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 12 tháng 5 là ngày cuối học sinh tp hcm đăng ký nguyện vọng thi lớp 10 công lập.
Kỳ thi diễn ra vào ngày 6.
Và ngày 7 tháng 6 với ba môn toán, ngữ văn 120 phút và ngoại ngữ 90 phút.
Thí sinh đăng ký vào lớp chuyên, tích hợp sẽ làm thêm bài thi tương ứng trong vòng 150 phút.
Số học sinh lớp 9 tốt nghiệp trung học cơ sở của thành phố là khoảng 114.600, tăng 2.600 so với năm ngoái.
Tổng trí tiêu của 115 trường công lập là 71.820, giảm hơn 5.
Kỳ thi vào lớp 10 tp hcm diễn ra vào ngày 6 đến ngày 7 tháng 6.
Thí sinh tham dự 4 bài thi tự luận bao gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ, ngoại ngữ 1 đang học tại trường.
Và một bài thi chuyên theo đúng môn đăng ký dự thi lớp mười.
Ngoài ra, tp hcm sẽ thực hiện xét tuyển học sinh xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ.
và thi tuyển các trường còn lại theo nguyện vọng đăng ký.
Quy trình tuyển sinh thực hiện theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, học sinh đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên để thi tuyển vào lớp 10, các trường trung học phổ thông công lập.
Trừ trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, chuyên Trần Đại Nghĩa và trường phổ thông Năng Khiếu.
Giai đoạn 2, tùy tình hình nộp hồ sơ thực tế tại các trường trung học phổ thông.
Sở Giáo dục và Đào tạo quyết định tuyển sinh bổ sung và có văn bản hướng dẫn thực hiện.
Để đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh có điểm thi cao và trên cơ sở tuyển đủ cho các trường thiếu nhiều chỉ tiêu.
Ngoài ra, học sinh có nhu cầu có thể đăng ký ba nguyện vọng ưu tiên vào lớp chuyên.
Sắp xếp theo thứ tự ưu tiên từ cao xuống.
Học sinh lựa chọn đăng ký nguyện vọng gần nơi cư trú, tránh trường hợp trúng tuyển nhưng không nộp hồ sơ.
Học sinh không được thay đổi nguyện vọng sau thời gian cho phép điều chỉnh và sau khi có kết quả trúng tuyển.
Liên quan đến sự việc, nhiều chuyên gia cho rằng nhà trường không được ép học sinh bỏ thi vào lớp 10.
Tuy nhiên, phụ huynh cũng cần cân nhắc, tùy năng lực của con, không nên ép con thi chỉ theo kỳ vọng của cha mẹ.
Vụ việc mới đây tại trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa không phải là vụ việc cá biệt mà đến hẹn lại lên.
Mỗi năm gần thời điểm thi vào lớp 10 Trung học phổ thông Hà Nội.
Rất nhiều phụ huynh đã bức xúc phản ánh việc bị giáo viên gợi ý hoặc ép không cho học sinh thi vào lớp 10.
Lý do là vì nếu học sinh thi trượt sẽ ảnh hưởng tới thành tích của lớp, uy tín của giáo viên và của nhà trường.
Trao đổi với phóng viên, Thạc sĩ Đỗ Phương Nam, giáo viên trường Trung học cơ sở Ngô Gia Tự, Hà Nội cho hay.
Việc cho con thi vào lớp 10 hay không hoàn toàn là quyền quyết định của gia đình, giáo viên không được ép buộc.
Thí sinh nào cũng có quyền được thử sức và gia đình tùy thuộc vào năng lực của con để đặt nguyện vọng cho phù hợp.
Nhiều năm là giáo viên chủ nhiệm lớp 9, tôi chỉ đưa thông tin và tư vấn cho phụ huynh, học sinh.
Hoàn toàn không có chuyện ép các em không được thi.
Đồng quan điểm với thạc sĩ Đỗ Phương Nam, nhiều giáo viên trao đổi với phóng viên rằng.
Việc ép học sinh không thi vào lớp 10 có thể gây cho các em tâm lý mặc cảm với bạn bè.
Không ít những thí sinh sức học chưa tốt, nhưng gần đến kỳ thi các em nỗ lực, cố gắng thì vẫn có thể lội ngược dòng.
Tuy nhiên, phụ huynh cũng cần cân nhắc trong quyết định, các em đều có quyền được thử sức với kỳ thi.
Tuy nhiên điều đó còn phải tùy vào năng lực và sự cố gắng của mỗi em, không nên bắt các em với quá cao khả năng của mình.
Đúng là mỗi học sinh đều có quyền thi vào lớp 10, thực hiện ước mơ của mình.
Nhưng cần phải xác định đó phải là ước mơ của các em hay chỉ là khát vọng của cha mẹ.
Thực tế, có những thí sinh lực học rất yếu, các vòng thi khảo sát chỉ đạt điểm 2 đến 3.
Nhưng cha mẹ vẫn đăng ký cho con ở những trường tốt đầu vì sĩ diện.
Để nếu con có trượt cũng là trượt các trường top cao.
Tuy nhiên, điều này có thể dẫn tới khủng hoảng tâm lý của các em khi nhận điểm thi.
Các em sẽ có cảm giác xấu hổ với bạn bè, rất tự ti.
Năm nào tôi cũng trải qua cảm giác này cùng các em, phải động viên các em rất nhiều, thương lắm, một giáo viên cho hay.
Ngoài ra, các giáo viên cũng cho biết khi đã có điểm tốt nghiệp, cơ hội.
Trường tư thục có thể sẽ không còn nhiều, thậm chí là rất khó khăn.
Bởi lúc đó, lượng thí sinh nộp hồ sơ sẽ rất đông.
Nhà trường sẽ xem xét theo điểm từ cao xuống thấp, không giống như lúc xét học bạ nữa.
Nhiều phụ huynh khóc dở mếu dở nhờ cô giáo giúp đỡ, nhưng cô cũng lực bất tòng tâm.
Trao đổi với phóng viên, tiến sĩ Lê Viết Quyến, Phó Chủ tịch Hiệp hội các trường đại học, cao đẳng Việt Nam.
Việc phân luồng là cần thiết nhưng phải trên cơ sở tự nguyện, giáo viên không được ép các em không được thi.
Ngoài ra, ông Khuyến cũng lưu ý các phụ huynh về việc có một số trường cao đẳng.
Trung cấp nghề đến các trường trung học cơ sở quảng cáo, thậm chí còn quảng cáo trên báo chí.
Để thu hút tuyển sinh, rằng sau trung học cơ sở phải thi vào trung học phổ thông rất vất vả.
Sau 3 năm học, chưa có nghề, lại phải thi vào đại học, học thêm 4 đến 5 năm.
Trong khi đó, chỉ cần đăng ký là được vào học cao đẳng.
Sau hơn 3 năm học là được nhận bằng kỹ sư thực hành, lại còn có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đó là tuyên truyền không đúng, bởi học cao đẳng phải tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và sau cử nhân cũng mới được gọi là kỹ sư.
Trước những phản ánh của phụ huynh, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Từ năm học 2022 đến 2023, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu tất cả các trường trung học cơ sở.
Chấm dứt việc vận động học sinh không tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 nếu có.
Trong hướng dẫn tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, lãnh đạo sở cũng nhấn mạnh.
Đề nghị các đơn vị tuyệt đối không vận động học sinh dưới bất kỳ hình thức nào.
Học sinh được tự do lựa chọn đăng ký vào các trường trung học phổ thông không ép buộc.
Bảo đảm quyền lợi dự thi của các em.
Sở sẽ tiếp tục giả soát, xác minh các phản ánh của phụ huynh, học sinh về tình trạng này.
Nếu phát hiện đơn vị, trường học vi phạm, ảnh hưởng đến quyền lợi học tập, sở sẽ nghiêm khắc xử lý.